Hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam Cộng hòa Liên bang Đức đã tổ chức diễn đàn kinh tế Việt Đức.
Diễn đàn là cơ hội để các doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam tiếp cận với thị trường cũng như với các đối tác chiến lược tại Đức.
Tại diễn đàn, các hoạt động xúc tiến thương mại đầu tư, chuyển giao công nghệ đã được thực hiện.
Trước sự chứng kiến của lãnh đạo Bộ Kinh tế, Lao động và Y tế Đức, doanh nghiệp hai bên đã có nhiều thỏa thuận cũng như ký kết nhiều hợp tác.
Trong đó tập trung chủ yếu với các doanh nghiệp bang Mecklenburg-Vorpommern.
Đây được coi là điểm nhấn cũng như triển vọng mới về hợp tác kinh tế giữa các doanh nghiệp nhỏ và vừa hai nước trong năm 2020.
Ngoài ra, tại diễn đàn, các chuyên gia của hai nước cũng đưa ra nhiều tham luận liên quan đến phát triển du lịch.
Du học dạy nghề, kinh nghiệm quản lý doanh nghiệp và bàn luận về những cơ hội hợp tác đầu tư trong thời gian tới.